Kể từ năm 2015, Việt Nam đã trở thành nước nhập khẩu năng lượng và các mối đe dọa liên quan đến an ninh năng lượng cũng ngày càng lớn.
Đó là thông tin được đưa ra tại Diễn đàn An ninh năng lượng cho phát triển bền vững do Bộ Công Thương tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Việc bảo đảm an ninh năng lượng trên phương diện quốc gia chính là sự duy trì liên tục, ổn định và đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng năng lượng với mức giá cả chấp nhận được đối với quốc gia đó.
Diễn đàn sẽ là nơi chia sẻ những ý kiến từ phía các chuyên gia kinh tế trong và ngoài nước, giúp các cơ quan quản lý và cộng đồng doanh nghiệp có cái nhìn toàn cảnh hơn về vấn đề an ninh năng lượng.
Thảo luận về tác động, thách thức mà các doanh nghiệp đang gặp phải, từ đó định hướng cho các doanh nghiệp trong việc phát triển bền vững.
Trong rất nhiều các giải pháp được đưa ra nhằm bảo đảm an ninh năng lượng trong dài hạn, các diễn giả đặc biệt nhấn mạnh đến việc sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Tiết kiệm năng lượng để giảm nhu cầu cả về nguồn sử dụng năng lượng cũng như giảm nguồn cung năng lượng cho quốc gia, giảm các chất phát thải môi trường, giảm phát thải khí nhà kính, nâng cao chất lượng sống cho người dân.